Tiếp tục chuyến thăm hữu nghị chính thức nước Cộng hòa Dân chủ Nhân dân Lào.
Vào sáng ngày hôm nay, Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng cùng đoàn đại biểu cấp cao Việt Nam.
Đã rời thủ đô Viên Chăn đi thăm tỉnh Boli Khăm Say.
Thay mặt Đảng bộ chính quyền tỉnh Bô Ly Khăm Say, Bí thư tỉnh trưởng Con Kèo Xây Sỏng Khăm.
Bày tỏ vinh dự được chào đón nhà lãnh đạo cao nhất của Việt Nam lần đầu tiên đến thăm tỉnh.
Đặc biệt trong bối cảnh Đảng bộ và nhân dân tỉnh Bô ly Khăm Say.
Đang tập trung triển khai thực hiện nghị quyết đại hội lần thứ 10 của Đảng Nhân dân Cách mạng Lào.
Và đại hội lần thứ 6 Đảng bộ tỉnh.
Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng bày tỏ vui mừng đến thăm tỉnh Bô ly Khăm Say.
Một tỉnh giàu truyền thống yêu nước cách mạng, có vị trí chiến lược quan trọng, huyết mạch.
Kết nối thủ đô Viêng Chăn với các tỉnh Bắc Lào, với các tỉnh Trung Lào.
Đặc biệt là đang có quan hệ tốt với nhiều địa phương của Việt Nam.
Hiện nay, Boli Khăm Say có quan hệ hữu nghị và hợp tác với các tỉnh Nghệ An, Hà Tĩnh.
Thành phố Đà Nẵng và nhiều địa phương khác của Việt Nam.
Hai bên thường xuyên trao đổi kinh nghiệm phát triển kinh tế xã hội.
Xóa đói giảm nghèo, phát triển nguồn nhân lực, xây dựng Đảng, xây dựng hệ thống chính trị.
Bảo đảm quốc phòng an ninh.
Doanh nghiệp Việt Nam đang đầu tư kinh doanh tại Boli Khăm Say.
Trong các lĩnh vực khai khoáng, dịch vụ nhà hàng, khách sạn, chế biến nông sản thực phẩm.
Chiều cùng ngày, Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng và đoàn đại biểu cấp cao Việt Nam.
Đã rời tỉnh Bô ly Khăm Say lên đường về nước.